Xin kính chào quý vị và các bạn.
Các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ trong những ngày tới chỉ chịu ảnh hưởng của không khí lạnh ổn định sau suy yếu.
Nên thời tiết nói chung ít biến đổi.
Chủ yếu chỉ có mưa vài nơi với nhiệt độ ngày đêm phổ biến ở mức 20 ba 31 độ, trời se lạnh về đêm và sáng.
Các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới, thời tiết chủ đạo hầu như ít biến đổi.
Phổ biến cũng là có mưa vài nơi lúc chiều tối và đêm, với nền nhiệt cao nhất.
Giao động trong ngưỡng 29 đến 32 độ, chỉ một vài nơi có nhiệt độ cao hơn.
Lui xuống Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Trị có mưa vài nơi.
Riêng Thừa Thiên Huế có mưa vừa đến mưa to do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với nhiễu động gió đông.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây vẫn giao động trong khoảng 22 ba 31 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên do chịu tác động của.
Gió đông kết hợp với không khí lạnh nên có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng các diện tích lúa hoa màu tại các khu vực trũng thấp.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất trên sườn dốc.
Riêng phần còn lại thuộc Khánh Hòa đến Bình Thuận chỉ có mưa rông vài nơi.
Đối với khu vực Tây Nguyên, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp nên mưa vẫn tiếp tục xảy ra nhiều nơi.
Cục bộ có mưa vừa mưa to. Trong cơn dông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Còn về tình hình nhiệt độ, nói chung không biến đổi quá nhiều.
Nền nhiệt ngày đêm tại đây giao động trong khoảng 19 đến 31 độ.
Tương tự tại khu vực Nam Bộ có mưa rông rải rác, cục bộ có thể xuất hiện mưa vừa mưa to.
Thời gian mưa tập trung vào chiều tối. Từ ngày mai tuy mưa vẫn duy trì về diện.
Tuy nhiên giảm hơn về cường độ.
Trong cơn dông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt trên khu vực chưa có nhiều biến đổi, chủ yếu giao động trong khoảng 23 đến 33 độ.